Sang ngày mai, vùng xoáy thấp gần như tan hẳn, trong khi vùng áp thấp phía Tây lại có xu hướng phát triển và mở rộng về phía đông nam.
Vì thế ngày mai người dân miền Bắc sẽ có một ngày nghỉ cuối tuần nắng giáo, nhiệt độ đều có xu hướng tăng thêm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh vùng núi Trung Du Bắc Bộ sẽ tăng lên mức từ 32 đến 34 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ tăng lên từ 35 đến 36 độ.
Nắng nóng sẽ xuất hiện diện rộng ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Vùng xoáy thấp yếu đi, vùng áp thấp phía Tây phát triển trở lại cũng khiến vùng nắng nóng ở miền Trung từ ngày mai có cơ hội tái xuất hiện trên diện rộng.
Một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên ngày mai sẽ lại xảy ra tình trạng nắng nóng. Tuy nhiên, mức độ nóng có sự khác nhau.
Vùng từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế có mức nhiệt cao nhất trong ngày khoảng từ 35 đến 36 độ, cục bộ có nơi nhiệt độ cao 37 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Nhiệt cao hơn từ 35 đến 37 độ.
Dự báo tình trạng nắng nóng ở miền Trung sẽ còn duy trì đến hết ngày mai.
Từ ngày 29 tháng 7, nắng nóng giảm dần và khả năng sẽ kết thúc vào ngày 30 tháng 7.
Về chiều tối mai ở vùng núi phía Tây các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Nam có khả năng tái xuất hiện những cơn mưa rông nhiệt.
Trong mưa rông cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong khi đó ở phía Nam, trong tối và đêm nay ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chỉ có mưa vài nơi.
Ngày mai trời nắng giáo, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ từ 33 đến 34 độ.
Đến chiều và tối mai, cả hai khu vực đều có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Riêng phần phía bắc của Tây Nguyên, các tỉnh Kon Tum và Gia Lai có khả năng xuất hiện những điểm mưa vừa, mưa to và dông mạnh.
Trên biển ở khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa một vài nơi.
Gió tiếp tục duy trì hướng nam, cường độ yếu.
Cấp 3, cấp 4, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Trong khi đó ở phía Nam, khu vực từ Bình Thuận cho tới Cà Mau, từ Cà Mau cho tới Kiên Giang.
Vịnh Thái Lan và khu vực Nam Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa.
Vẫn có mưa rào và dông ở mức giải rác nên cần đề phòng tầm nhìn giảm kèm khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.